Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hồi 8 giờ sáng nay ngày 26 tháng 10.
Vị trí tâm bão số 9 cách đảo Song Tử Tây khoảng 650 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, giật cấp 14.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên, khoảng 250 km tính từ tâm bão.
Bán kính gió mạnh từ cấp 10, giật từ cấp 12 trở lên, khoảng 100 km tính từ tâm bão.
Và ngay trong sáng nay, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Đã tổ chức họp trực tuyến để ứng phó với cơn bão số 9.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì cuộc họp.
Dự báo bão số 9 với cường độ lớn và phạm vi ảnh hưởng rộng toàn bộ khu vực trung bộ nước ta.
Ngoài ra, bão số 9 được đánh giá mạnh tương đương với siêu bão số 12.
Đam Rây năm 2017 gây thiệt hại nghiêm trọng về người và tài sản.
Theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Trong phạm vi 8 tỉnh bị ảnh hưởng của bão, theo kịch bản ứng phó với bão cấp mười hai.
Giật cấp 13 thì sẽ có gần 1.300.000 người cần phải sơ tán.
Từ Thừa Thiên Huế đến Khánh Hòa có hơn 25.000 tàu thuyền và 21 khu neo đậu tàu thuyền.
Chỉ đáp ứng 61% nhu cầu thực tế, hơn 14 hectare nuôi và gần 179 lồng bè nuôi trồng thủy sản.
Do đó, tại cuộc họp, Thủ tướng yêu cầu các địa phương khu vực ảnh hưởng của bão.
Cần tập trung ứng phó bão số 9 theo phương châm 4 tại chỗ.
Đặc biệt cần bảo đảm an toàn tuyệt đối về tính mạng của người dân.
An toàn cho người, cho con người, cả trên tàu, trên lồng bè rất quan trọng ở khu vực này.
Bây giờ cứu người là vẫn quan trọng nhất, cho nên tất cả những cái giải pháp kêu gọi tàu bè.
Di dời dân khi mà tàu vào rồi phải cương quyết đưa ngư phủ lên trên bờ.
Diêm dân, ngư dân mà trên lồng bè phải rời khỏi bờ khi mà thời điểm bão đến.
Đây là một kinh nghiệm mà chúng tôi đã chỉ đạo rất nhiều năm tôi thấy được.
Vào bờ rồi chết an toàn vì những con tôm hùm, những cái lồng bè cá.
Mà cái người chủ đó giữ ngư dân lại, không được lên bờ, trách nhiệm đó thuộc về.
Ngoài ra, Thủ tướng cũng yêu cầu đối với những khu vực trũng, vùng thấp.
Cần phải có phương án sơ tán dân phù hợp, bảo đảm an toàn trên các hệ thống đê điều.
Và an toàn vận hành hồ chứa.
Khi bão đi qua, các lực lượng công an, quân đội phải hỗ trợ người dân tái thiết cuộc sống.
Bảo đảm giao thông thông suốt và đầy đủ hàng hóa nhu yếu phẩm cho người dân.